Tại địa chỉ 270A Bạch Đằng. Đồng thời, Thái móc nối với Nguyễn Đắc Công là cán bộ văn thư lưu trữ Ủy ban nhân dân phường 6 quận Bình Thạnh.
Chứng thực các giấy cam kết trên, nhận tiền hối lộ từ Thái, Công đã giả chữ ký của lãnh đạo phường và dùng mộc do công ty trực tiếp quản lý đóng dấu.
Sau khi sang tên nhà đất thành công, Thái giúp Tấn môi giới căn nhà trên cho Phạm Thị Kim Yến với giá 78 tỷ đồng.
Sau đó, Thái tiếp tục nhờ Công thực hiện hành vi chứng thực sao y giấy xác nhận tình trạng hôn nhân của Phạm Thị Kim Yến.
Và chứng thực chữ ký trong cam kết của Phạm Thị Kim Thanh để làm thủ tục cập nhật di biến động nhà đất cho nhanh chóng.
Cơ quan điều tra xác định Thái đã chỉ đạo Nguyễn Đức Hải đưa hối lộ cho Công 4 lần, tổng cộng 6 triệu đồng.
Tháng 7 2017, Ủy ban nhân dân quận Bình Thạnh phát hiện hồ sơ vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Nên yêu cầu cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh xử lý.
Cơ quan điều tra đã thông báo cho anh em Tấn biết giấy cam kết từ chối nhận di sản thừa kế của những người thừa kế đang ở nước ngoài.
Là do Nguyễn Đắc Công giả chữ ký chứng thực.
Tuy nhiên, Tấn, Thạnh và Phước vì lòng tham không muốn trả lại số tiền bán nhà đã nhận, đã cung cấp thông tin sai sự thật.
Yêu cầu tòa án khai tử 8 người thừa kế đang sinh sống ở nước ngoài nhằm hợp thức hóa việc mua bán nhà.
Cơ quan điều tra xác định Tấn Thạnh Phước biết hành vi của luật sư Lê Minh Thái là gian dối.
Không đúng quy định của pháp luật nhưng vẫn cố ý bỏ mặc cho hậu quả xảy ra để đạt mục đích sang tên sở hữu nhà đất 270A Bạch Đằng.
Bị can Lê Minh Thái vì lợi ích cá nhân đã chỉ đạo Nguyễn Đức Hải làm giả nhiều giấy tờ giúp cho Tấn, Thạnh và Phước chiếm đoạt căn nhà.
Nguyễn Đắc Công đã lợi dụng nhiệm vụ của mình, nhận tiền từ Lê Minh Thái để thực hiện chứng thực tài liệu trái pháp luật.
Khi lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường 6 không ký hồ sơ, Công đã làm giả chữ ký rồi dùng mộc đóng dấu xác nhận. Với những tài.
Chứng cứ thu thập đã nêu trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Thạnh đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự, ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt những bị can trên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với các lực lượng chức năng và Công an thành phố Đồng Xoài.
Công an các huyện Đồng Phú, Phú Riềng truy bắt nhóm đối tượng liên quan đến vụ án ma túy tại khu vực xã Thuận Phú, huyện Đồng Phú.
Theo thông tin ban đầu, lực lượng chức năng đã bắt giữ một đối tượng và thu giữ một số vật chứng có liên quan để điều tra.
Riêng đối tượng Lê Minh Công sinh năm 2000, quê quán xã Hoạt Giang, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa, thường trú thôn Bù Gia Phúc 2, xã Phú Nghĩa, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Là người có liên quan, lợi dụng khu vực hiện trường có địa hình cây cối rậm rạp đã lẩn trốn.
Hiện Công an tỉnh Bình Phước đã huy động hơn 100 cán bộ chiến sĩ tổ chức bao vây, truy tìm đối tượng Lê Minh Công.
Công an tỉnh Bình Phước kêu gọi đối tượng nhanh chóng ra đầu thú để hưởng lượng khoan hồng của pháp luật.
Công an cũng đề nghị thân nhân đối tượng Lê Minh Công vận động và đưa đối tượng ra trình diện sớm để làm việc.
Mọi người dân nếu ai có phát hiện hoặc có thông tin về đối tượng Lê Minh Công thì cung cấp cho cơ quan công an tỉnh qua số điện thoại 0918 446 911 gặp đồng chí Hòa.
Thông tin của người cung cấp sẽ được bảo mật và có phần thưởng cho những thông tin có giá trị bắt giữ được đối tượng.
Mọi hành vi che giấu hoặc không tố giác đối tượng Lê Minh Công của cá nhân tổ chức đều vi phạm pháp luật và sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định.
Sáng 5 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam.
Đồng thời khám xét nơi ở của Điền Hòa Sinh để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Điền Hòa Sinh khai nhận vào tháng 2 2022, thông qua mạng xã hội.
Sinh có quen biết một người phụ nữ tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Sau một thời gian liên lạc, tâm sự trở nên thân thiết, Sinh tự nhận mình là cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Thuận.
Hiện nay mở thêm một cửa hàng nhôm sắt để kiếm thêm thu nhập.
Để tạo lòng tin cho nạn nhân, Sinh thường gọi các cuộc gọi hình ảnh, mặc trang phục cảnh sát cơ động.
Đồng thời chụp hình quân hàm kết hợp của lực lượng công an, súng, còng số 8.
Sau khi có được tình cảm và lòng tin của nạn nhân, Sinh đã nhiều lần mượn tiền rồi chiếm đoạt tiêu xài cá nhân với tổng số tiền gần 1 tỷ đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ toàn bộ các tăng vật có liên quan, đồng thời cho biết Điền Hòa Sinh không có nghề nghiệp và việc làm ổn định.
Hiện vụ án đang được điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Chiều ngày 4 tháng 4, các bị cáo trong vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát và Ngân hàng SCB tiếp tục với phần nói lời sau cùng của các bị cáo trong nhóm cựu lãnh đạo SCB.
Cựu lãnh đạo tổ thanh tra.
Nói đời sau cùng, các bị cáo tỏ ra ăn năn về những gì bản thân gây ra.
Họ mong có một mức án thể hiện sự khoan dung của pháp luật để có thể sớm trở về với người thân.
Trong đó, bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng Nhà nước đã bày tỏ sự hối hận muộn màng vì sai lầm mà bản thân đã gây ra.
Theo đó, suốt 10 phút đứng trước bục khai báo, bị cáo Đỗ Thị Nhàn nghẹn ngào trong nước mắt.
Bị cáo nghĩ về 30 năm công tác trong ngành ngân hàng.
Năm đảm nhiệm chức vụ thanh tra.
Dù ở vị trí nào, bị cáo cũng cố gắng làm tròn nhiệm vụ được giao.
Tuy nhiên, chỉ vì phút sai lầm, hèn nhát mà phải trả giá.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn tỏ ra vô cùng ân hận và xấu hổ về hành vi của mình.
Đứng trước vành móng ngựa, bị cáo nhận bài học về thượng tôn pháp luật dù trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Bà Nhàn cho rằng suốt quá trình điều tra, xét xử.
Nội dung bị cáo trình bày chỉ mong được viện kiểm sát và hội đồng xét xử xem xét.
Chứ không có ý chối tội hoặc đổ lỗi cho bất kỳ ai.
Trước đó, quá trình xét hỏi, tranh luận tại tòa, ngoài bị cáo Trương Mỹ Lan và bị cáo Đỗ Thị Nhàn.
Cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng Nhà nước là loanh quanh đổ lỗi, không thừa nhận hành vi phạm tội.
Còn phần lớn các bị cáo đều thành khẩn khai nhận, ăn năn hối cải.
Nghĩ về chuỗi ngày vừa qua, với bà Nhàn đã chạm đến tột cùng đau khổ của bà và gia đình chồng.
Với sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Bị cáo tự nhận mình là đứa con bất hiếu, không lo chọn tang hiếu cho mẹ, bố già 90 tuổi bệnh tật.
Nữ cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng Nhà nước cho rằng.
Mình không xứng đáng với những huy chương, bằng khen mà Ngân hàng Nhà nước, Thanh tra Chính phủ đã khen tặng.
Qua đó, bà xin lỗi Đảng, Nhà nước, Ngân hàng Nhà nước, xin lỗi gia đình hai bên nội ngoại về hành vi của mình.
Ngoài ra, bị cáo Nhàn cũng mong hội đồng xét xử và cơ quan tố tụng khoan dung.
Đối với mình và các bị cáo là lãnh đạo, thành viên đoàn thanh tra.
Để sớm trở về gia đình dưỡng bệnh, là chỗ dựa tinh thần cho các con các cháu.
Qua ghi nhận, khi được nói lời sau cùng, nhiều bị cáo đã giải bày được nỗi lòng của mình.
Các bị cáo đều cảm thấy hối tiếc, ân hận về hành vi mình thực hiện.
Đó là lời cảnh tỉnh, là bài học cho không chỉ các bị cáo có mặt tại phiên tòa.
Mà còn với tất cả mọi người rằng hãy thượng tôn pháp luật dù trong bất cứ hoàn cảnh nào, cho dù có muộn.
Cùng những dây dứt như bà nhà.
Trong lời nói sau cùng, bị cáo Nguyễn Văn Hưng.
Cựu Phó Chánh Thanh tra phụ trách Cơ quan Thanh tra Giám sát Ngân hàng Nhà nước.
Đã cảm ơn Viện Kiểm sát vì đã bao dung khi đề nghị mức án mới thấp hơn đề nghị trước đó.
Bị cáo Hưng gửi lời xin lỗi đến Ngân hàng Nhà nước, cơ quan thanh tra khi nói rằng đã nhận thức đầy đủ.
Thấy rõ trách nhiệm là người ra quyết định thanh tra nhưng không làm tròn trách nhiệm.
Bị cáo và các thành viên đoàn thanh tra đã nhận thức rõ hành vi của mình, thế nên mong được tha thứ.
Là người đưa 5,2 triệu USD cho bà Nhàn.
Bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn cũng đã nhận thức sâu sắc về nguyên tắc thượng tôn pháp luật.
Cũng như những hậu quả mà mình đã phải trả giá bằng sự tự do của bản thân.
Phải xa gia đình, xa con nhỏ mới 15 tháng tuổi chưa được gặp mặt.
Bị cáo gửi lời cảnh tỉnh đến tất cả những người đang làm ăn kinh doanh để lấy trường hợp của bị cáo là bài học.
Ngoài ba bị cáo trên, trước tội danh lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trước tòa, ngoài sự ăn năn hối hận.
Bị cáo Nguyễn Cao Trí cũng muốn nói thêm về bối cảnh.
Thách thức đã đưa mình vào hoàn cảnh khắc nghiệt như hôm nay.
Theo đó, thời điểm bà Trương Mỹ Lan bị khởi tố, tạm giam.
Bị cáo Trí chịu áp lực rất lớn bởi những thông tin và những nỗ lực tách bạch sự liên quan của hệ thống công ty mình với tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Bị cáo Trí nói đã nhiều kiến nghị hoàn trả lại tiền, thế nhưng không được chấp nhận.
Đây là sai phạm của những doanh nhân trong những hoàn cảnh khắc nghiệt khi bị cáo và bị cáo Lan mất kết nối với nhau.
Bị cáo Nguyễn Cao Trí hy vọng sai phạm của mình không làm ảnh hưởng đến hệ thống công ty.
Đặc biệt là tư tưởng, tâm lý của các giảng viên, thầy cô, sinh viên, học sinh trong hệ thống giáo dục Văn Lang.
Bên cạnh đó, khi được nói lời cuối, nhiều bị cáo đã chia sẻ về hoàn cảnh gia đình.
Không phải vì để xin được lượng khoan hồng, mà chỉ nói đúng nỗi niềm của mình.